Ngày hôm nay, thông tin từ Cơ quan An ninh Điều tra Công an tỉnh Long An cho biết.
Đã có quyết định phục hồi giải quyết tin báo tố giác tội phạm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với ông Lê Tùng Vân và một số người sinh sống tại hộ nhà bà Cao Thị Cúc.
Ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Hay còn gọi là Tịnh thất Bồng Lai hoặc là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Để tiến hành các bước điều tra làm rõ tin báo tố giác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong ngày 24 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã đến hộ bà Cao Thị Cúc.
Để lấy mẫu xét nghiệm xác nhận mối quan hệ huyết thống ADN những trẻ em và người lớn đang sinh sống tại đây.
Theo đó có 23 người đang sống tại đây đã được lấy mẫu, trong đó có 10 trẻ em.
Trước đó, Công an tỉnh Long An nhận được nhiều đơn thư tố cáo một số người sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật.
Ngày 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa tuyên án sơ thẩm đối với 6 bị cáo.
Gồm Lê Tùng Vân 5 năm tù, các bị cáo Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Mỗi bị cáo bị tuyên phạt 4 năm tù. Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù.
Và bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Cả 6 bị cáo đã gửi đơn lên Tòa án Nhân dân tỉnh Long An kháng cáo bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa.
Một nhóm đối tượng thường thuê các căn hộ trung cư trên địa bàn quận 4 để sử dụng ma túy.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm phát hiện vào dạng sáng ngày 24 tháng 9.
Khi đồng loạt kiểm tra 4 căn hộ thuộc trung cư Cheshire số 39 Bến Vân Đồn, phường 13, quận 4.
Lực lượng công an đã phát hiện 33 đối tượng gồm cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều gói ketamin, ma túy tổng hợp cùng dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Hoàng Ân trú tại quận 4 cầm đầu.
Qua test nhanh 31 trên 33 đối tượng dương tính với ma túy, công an tp hcm đã bắt giữ 4 đối tượng gồm Nguyễn Hoàng Ân.
Trịnh Văn Tùng, Hà Văn Thái và Phạm Ngọc Phương về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời tạm giữ 29 đối tượng khác về hành vi sử dụng và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tin bão gần Biển Đông vào hồi 16 h ngày 24 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc.

Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km trên giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến mười sáu h ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,6 độ vĩ Bắc, 121,1 độ kinh đông.
Trên khu vực đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km trên giờ, giật cấp 14.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,0 đến 18,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 117,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Để chủ động ứng phó vào ngày 24 tháng 9, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu các địa phương.
Từ Quảng Ninh đến Bình Thuận quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra và hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến để đảm bảo an toàn cháy nổ.
An ninh trật tự xã hội, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Người dân từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi khẩn trương tổ chức cắt tỉa cành cây.
Chẳng chống gia cố biển hiệu nhà ở các công trình, đảm bảo an toàn các tuyến đê biển.
Đê cửa sông, nhất là các vị trí sung yếu, chủ động chỉ đạo thu hoạch lúa hoa màu.
Diện tích nuôi trồng thủy sản đến thời kỳ thu hoạch. Kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông.
Suối, đê điều, hồ đập, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét.
Sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Khơi thông dòng chảy và xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ giờ đầu.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó với bão, mưa lũ.
Để người dân biết và chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Tần Nảy Sinh.
Người dân tộc Do Đỏ quê ở tỉnh Lào Cai về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, trong thời gian Sinh làm công trình và tạm trú tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Sinh quen biết với bà Nguyễn Thị Tám trú tại địa phương.
Vào tối ngày 6 tháng 10 năm 2021, khi Sinh đang tìm cách đột nhập vào nhà bà Tám trộm cắp.
Thì bất ngờ thấy bà Tám trở về, sợ bị phát hiện nên Sinh đã nấp ở sau nhà.
Thấy bà Tám cầm một cây gỗ tiến đến gần mình.
Lấy được cây búa đinh ngay tại chỗ nấp thì Sinh đã tấn công từ phía sau.
Khiến nạn nhân ngã gục, thương tích 71%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Tẩn Nảy Sinh 19 năm tù về hành vi giết người.
Đối tượng trong đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ quy mô lớn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở 10 đối tượng.
Trong đường dây thu giữ 84 khẩu súng, hơn 300 viên đạn các loại, 365 ống kim loại chứa co 2.
Và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi.
Đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự.
Vũ khí quân dụng. Qua giám định có 11 khẩu súng là vũ khí quân dụng, 14 khẩu súng là công cụ hỗ trợ.
Tại cơ quan công an, Dương Minh Tuấn khai nhận đã mua súng của Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Sau đó thuê Trần Văn Năng tiện cắt các linh kiện, thiết bị chế tạo, cải tạo súng để bán cho các đối tượng.
Với giá từ 7 đến 12 triệu đồng. Hiện vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã bắt tạm giam bị can Lê Thị Tuyết sinh năm 1976.
Là giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế về tội che giấu tội phạm.
Công an tp hcm cũng đã chuyển kết luận điều tra sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Võ Thùy Linh sinh năm 1990, Lý Văn Tư sinh năm 1978, quê ở Tây Ninh.
Hồ Thanh Phương sinh năm 1986 cùng mười bị can khác về tội giết người.
Công an tp hcm cũng đề nghị truy tố Phạm Nhật Nam sinh năm 1997.
và lê tuấn vũ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn

Về tội che giấu tội phạm.
Đây là nhóm các bị can có liên quan đến cái chết của ông Mai Văn Quân sinh năm 1965.
Biệt danh Quân Sa Lộ, quê ở Hà Nội.
Vụ án này từng được đưa ra xét xử và tòa trả hồ sơ yêu cầu điều tra lại.
Ngày 24 tháng 9, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên, Kiên Giang cho biết.
Đơn vị vừa tổ chức tiếp nhận 226 công dân Việt Nam ở Campuchia về nước.
Đây là những công dân được Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Campuchia.
Phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Preah Sihanouk giải cứu trong chiến dịch kiểm tra người nước ngoài.
Và trấn áp tội phạm buôn bán người từ ngày 18 đến ngày 22 tháng 9. Ê, ký kết bên kia em ha.
Ở ba công ty nước ngoài tại Campuchia.
Số lao động được giải cứu đều là nạn nhân của hoạt động lừa gạt lôi kéo sang Campuchia làm việc.
Dưới chiêu bài việc nhẹ lương cao và bị cưỡng bức lao động trong các cơ sở tổ chức lừa đảo.
Do người nước ngoài làm chủ.
Những công dân này đã được lực lượng chức năng nước bạn hoàn tất thủ tục xử lý theo pháp luật.
Và bàn giao cho bộ đội biên phòng tại cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên tổ chức phân loại.
Đối với những công dân xuất cảnh bằng hộ chiếu thì giải quyết cho nhập cảnh theo quy định.
Những công dân xuất cảnh trái phép sẽ cho làm bản tường trình để làm rõ các hành vi xuất cảnh trái phép.
Công dân ở địa phương nào thì lực lượng sẽ liên hệ với công an chính quyền địa phương đó.
Để xác minh nhân thân và sẽ xử lý vi phạm hành chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam hai đối tượng Nguyễn Hữu Nghĩa sinh năm 1985, ngụ tại phường 1 thành phố Sa Đéc.
Và Nguyễn Văn Vàng sinh năm 1988, ngụ tại xã Phú Long, huyện Châu Thành để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Theo điều tra vào ngày 13 tháng 9, đối tượng Vàng điện thoại cho Quỳnh Chí Hiếu kêu đến nhà đi công chuyện cùng Vàng.
Lúc này Nghĩa đang nhậu cùng Hiếu nên đi chung. Khi đến nhà vàng, Hiếu và Nghĩa đi chung trên chiếc ô tô 66A 120.
Vàng có nói cho Hiếu và Nghĩa nghe là Lê Văn Bé Hai sinh năm 1985, ngụ xã Phú Long, huyện Châu Thành, có nợ tiền của Vàng nên tìm để đòi tiền.
Khi tìm gặp anh bé hai thì Vàng kêu ra nói chuyện và dùng tay đánh một cái.
Lúc này Nghĩa cũng xông tới cầm một cây tô vít đâm vào người anh bé Hai.
Khi thấy anh bé Hai bị đánh và bị đâm, mọi người chạy ra can ngăn và đưa anh bé Hai đi cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng nên anh bé hai đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Khoảng 8 giờ sáng nay, tại giao lộ quốc lộ 1 Bùi Thanh Khiết, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho hai người thương vong.
Thời điểm trên, xe tải biển số 51C66814 chạy trên quốc lộ 1 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh.
Miền Tây. Khi đến giao lộ quốc lộ 1 Bùi Thanh thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 80S1 07324 do hai người nữ ngoài chở nhau.
Hậu quả xe tải cuốn cả xe máy lẫn hai người nữ vào gầm, một người tử vong tại chỗ, người còn lại bị thương nặng được người dân và tài xế đưa đi cấp cứu.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh có mặt xử lý hiện trường, lấy lời khai, trích xuất dữ liệu camera an ninh để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ảnh hưởng từ vụ tai nạn, giao thông qua khu vực ùn ứ nghiêm trọng nhiều giờ.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hà Vi, 17 tuổi.
Trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Thị Ngọc Khánh, 18 tuổi, trú tại xã Khuê Ngọc Điền, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra vào ngày 13 tháng 5, do có mâu thuẫn với nhau nên Lương Thị Ngọc Linh, 22 tuổi, trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, có đăng bài viết nói xấu Vi trên mạng xã hội Facebook.
Khi biết Khánh có liên quan, Vi đã nhắn tin hẹn gặp Linh và Khánh tại một quán cà phê ở phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây Vi đã rút dao đâm khiến cho Khánh ngã quỵ. Khánh được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 17%.
Thưa quý vị, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội thông tin, trong tháng 9 năm 2022, lực lượng chức năng trên địa bàn đã liên tiếp phát hiện, xử lý nhiều vụ buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả quy mô lớn.
Cụ thể, các lực lượng đã kiểm tra 2.724 vụ, trong đó có 406 vụ hàng lậu, 135 vụ sản xuất, buôn bán hàng giả, 1.964 vụ gian lận thương mại, thu ngân sách nhà nước 552 tỷ 523 triệu đồng.
Xử phạt hành chính 190,8 tỷ đồng, truy thu thuế, thu hồi thuế sau thanh kiểm tra 361,7 tỷ đồng. Hàng hóa vi phạm chủ yếu là các nhóm mặt hàng như thuốc lá, quần áo, đồ thời trang, mỹ phẩm, thực phẩm.
Đáng chú ý, gần thời điểm Tết Trung thu 2022, các đối tượng đã trà trộn mặt hàng bánh trung thu, đồ chơi trẻ em kém chất lượng, hàng hóa nhập lậu, không có hóa đơn chứng từ.
Trước đó, ngày 27 tháng 7 năm 2022, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tổ dân phố số 3, thị trấn Trạm Tấu, huyện Trạm Tấu, tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Yên Bái.
Tiến hành kiểm tra ô tô do Bùi Văn Hùng, trú tại tổ 3, thị trấn Trạm Tấu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 181 thanh tấm gỗ pơ mu có khối lượng 3,698 mét khối.
Đây là loại gỗ có tên trong danh mục thực vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng không xuất trình được giấy tờ, thủ tục liên quan đến số gỗ trên.
Phòng Cảnh sát môi trường tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ tang vật và chuyển hồ sơ vụ án và vật chứng đến công an huyện Trạm Tấu để điều tra theo thẩm quyền.
Hiện vụ án đang tiếp tục được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.